trong ngày mười chín tháng mười tại hải dương đã diễn ra đại hội đại biểu hội liên hiệp thanh niên việt nam tỉnh lần thứ năm nhậm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Trong 5 năm qua, công tác hội và phong trào thanh niên của tỉnh Hải Dương đã có sự phát triển mạnh mẽ, bám sát mục tiêu.
Nhiệm vụ mà nghị quyết đại hội đã đề ra và đạt kết quả trên nhiều mặt, đóng góp vào những thành tiệu chung của tỉnh.
Trong nhiệm kỳ qua, các cấp hội đã cụ thể hóa phong trào, tổ chức các hoạt động tuyên truyền giáo dục lòng yêu nước.
Các hoạt động tình nguyện vì an sinh xã hội được tổ chức rộng khắp, tiếp tục thu hút đông đảo thanh niên tham gia.
Các cơ sở hội cũng đẩy mạnh hoạt động hỗ trợ thanh niên lập thân lập nghiệp.